Tỉnh Kiên Giang để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giết người. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 1 giờ sáng ngày 12 tháng 7, ông Lê Văn Quẹo sinh năm 1968 là chồng của Nương đi nhậu về nhà rồi xảy ra mâu thuẫn với vợ.
Nương lấy bình xăng đổ vào người ông Quẹo rồi châm lửa đốt.
Hậu quả ông Quẹo bị ngọn lửa thiêu cháy toàn thân cùng với những vật dụng xung quanh căn nhà.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các lực lượng chức năng đã đến khám nghiệm hiện trường.
Và mời Nương về trụ sở công an làm việc.
Tại đây Nương cho rằng bản thân cũng thường xuyên bị chồng bạo hành.
Tại tỉnh Bình Định.
Sau khi nhận được tin báo của người dân về sự manh động của một nhóm đối tượng hoạt động cho vay nặng lãi.
Các trinh sát hình sự công an thị xã An Nhơn đã khẩn trương tiến hành xác minh, điều tra và bắt giữ các đối tượng.
Vào ngày 3 tháng 7, Công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đã bắt khẩn cấp 3 đối tượng gồm Trần Đình Tín.
Nguyễn Văn Chiến và Trần Duy Phương cùng chú tại huyện Phù Cát.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản và hoạt động cho vay nặng lãi.
tại tỉnh bình định các trinh sát hình sự công an thị xã an nhơn đã bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm trần duy phương cùng chú tại huyện phù cát

để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản và hoạt động cho vay nặng lãi
tại tỉnh bình định các trinh sát hình sự công an thị xã an nhơn đã bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm trần duy phương cùng chú tại huyện phù cát
để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản và hoạt động cho vay nặng lãi